Tại Hà Nội, tọa đàm chuyển đổi số, cơ hội và thách thức do các hội và hiệp hội ngành công nghệ thông tin truyền thông được tổ chức.
Nhân sự kiện gặp gỡ ICT 2020, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đến dự và phát biểu chỉ đạo.
Tọa đàm tập hợp nhiều doanh nghiệp, chuyên gia trong lĩnh vực công nghệ thông tin, đại diện các bộ ngành.
Nhằm chia sẻ những cơ hội và thách thức trong vấn đề chuyển đổi số của Việt Nam.
Hiện Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt chương trình chuyển đổi số quốc gia.
Tạo điều kiện quan trọng trong việc thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số.
Tuy nhiên vẫn còn tồn tại những thách thức về môi trường, hạ tầng, dân trí, thể chế, chính sách.
Nguồn nhân lực hay sự sẵn sàng của các doanh nghiệp.
Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho rằng để việc chuyển đổi số của Việt Nam được thực hiện.
Cần sự bắt tay hợp tác thực sự của các hội, hiệp hội, bộ ngành và các doanh nghiệp đơn vị tham gia.
Chỉ như vậy, quá trình chuyển đổi số của Việt Nam mới đạt được mục tiêu đến năm 2025 sẽ đạt 80.
Các dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 và Việt Nam nằm trong nhóm 50 nước dẫn đầu về chính phủ điện tử.